Bài toán nào để giúp doanh nghiệp có thể đẩy mạnh liên kết, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm?
Là nội dung được thảo luận tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam.
Liên kết để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu diễn ra tại Hà Nội vào sáng nay.
Tại diễn đàn, đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các bộ ngành liên quan đã cùng hàng trăm doanh nghiệp nông sản.
Thảo luận thực trạng giải pháp tăng cường liên kết giữa các doanh nghiệp.
Gia tăng giá trị hàng hóa, thúc đẩy xuất khẩu nông sản.
Để chúng tôi có thể liên kết được một số doanh nghiệp từ nước ngoài.
Cũng như là các doanh nghiệp muốn liên kết với doanh nghiệp chúng tôi.
Để cùng tạo thành một cái chuỗi cung ứng quy chuẩn từ đầu vào đến đầu ra.
Sản phẩm đạt được tiêu chuẩn tốt nhất để có thể hướng đến thị trường xuất khẩu cao cấp hơn.
So với sản phẩm lúa gạo hiện nay cũng được đánh giá Việt Nam là còn rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là cái giá trị của cái gạo, hạt gạo Việt Nam chưa được nâng tầm lên tầm quốc tế.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong tổng số hơn 9,2 nghìn doanh nghiệp nông lâm thủy sản.
Chỉ có gần 12% doanh nghiệp nông nghiệp tham gia liên kết chuỗi giá trị.
Các doanh nghiệp còn lại khả năng liên kết yếu.
Số lượng mô hình chuỗi nông sản an toàn chưa nhiều.
Hợp đồng liên kết thiếu chặt chẽ.
Các chuyên gia nhận định, để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Cần đẩy mạnh việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Bảo đảm nguồn gốc xuất xứ, đáp ứng nguồn vốn.
Thông qua đẩy mạnh triển khai chính sách tín dụng.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.